Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Sáng nay ngày 17 tháng 6, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng các đại biểu Quốc hội đoàn đại.
chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân
Đặc biệt là hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn đã trao đổi, tranh luận thẳng thắn, tập trung vào những vấn đề cử tri quan tâm.
Cử tri đề nghị Quốc hội tăng thêm thời lượng chất vấn để đại biểu Quốc hội và các thành viên chính phủ hỏi đáp được nhiều hơn.
Nhiều cử tri bày tỏ lo lắng về công tác phòng cháy chữa cháy thời gian qua.
Thực tế đã xảy ra nhiều vụ cháy lớn, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Nguyên nhân chủ yếu là do nhận thức của người dân về công tác phòng cháy chữa cháy còn hạn chế.
Hạ tầng giao thông và việc trang bị các phương tiện phục vụ công tác phòng cháy chữa cháy chưa bảo đảm.
Cử tri đề nghị cần tăng cường công tác thông tin tuyên truyền, bổ sung, hoàn thiện các quy định về tiêu chuẩn an toàn phòng cháy chữa cháy.
Chuẩn bị đầy đủ các điều kiện tốt nhất về công tác phòng cháy chữa cháy, hạn chế thấp nhất thiệt hại khi xảy ra cháy.
Nhất là trong bối cảnh việc xây dựng nhà cao tầng ở các thành phố đang ngày càng gia tăng.
Cử tri cũng đề cập nhiều vấn đề thiết thân đối với đời sống nhân dân như bảo đảm an toàn giao thông, giảm ùn tắc giao thông.
Bảo vệ môi trường sinh thái, hạn chế sử dụng túi ni lông, giữ gìn vệ sinh an toàn thực phẩm vì sức khỏe nhân dân.
Vì chất lượng giống nòi, vấn đề xử lý nợ đọng bảo hiểm xã hội, trục lợi bảo hiểm xã hội, bảo vệ quyền lợi người lao động.
Tổng Bí thư trao đổi, làm rõ thêm một số nội dung liên quan đến dự án luật an ninh mạng và dự án luật đơn vị hành chính.
Kinh tế đặc biệt Vân Đồn, Bắc Vân Phong và Phú Quốc.
Xây dựng đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt là chủ trương đã có từ lâu nhưng là vấn đề mới và khó.
Cần thận trọng làm thế nào để phát huy được tiềm năng, thế mạnh, phát triển kinh tế, đồng thời giữ vững quốc phòng an ninh.
Do còn nhiều ý kiến khác nhau với tinh thần lắng nghe, tiếp thu.
Quốc hội đã quyết định dừng thông qua dự án luật này tại kỳ họp thứ 5 để tiếp tục hoàn thiện, có thời gian chuẩn bị kỹ lưỡng.
Tuy nhiên, một số phần tử chống đối đã lợi dụng việc này, cố tình xuyên tạc, kích động, gây rối tại một số địa phương.
Gây mất an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Những đối tượng cố tình vi phạm pháp luật sẽ phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tổng Bí thư mong muốn cử tri, nhân dân hãy bình tĩnh, tỉnh táo, tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý điều hành của nhà nước.
Không để những phần tử xấu lợi dụng lòng yêu nước chân chính, kích động gây rối, chống phá Đảng, nhà nước và chế độ.
Hôm nay, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng đoàn công tác có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Trị và huyện Hướng Hóa.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng biểu dương những kết quả đạt được của tỉnh Quảng Trị và huyện Hướng Hóa trong thời gian qua.
Phó Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh tỉnh Quảng Trị cần khai thác có hiệu quả tiềm năng và thế mạnh con người, đất đai.
Thực hiện tốt các chính sách dân tộc, đoàn kết quốc tế, giữ gìn bản sắc văn hóa.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, chính quyền, mặt trận và các tổ chức đoàn thể.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chung sức chung lòng xây dựng quê hương Quảng Trị ngày càng giàu đẹp.
Đồng thời đề nghị Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội, Hội đồng dân tộc của Quốc hội và Văn phòng Quốc hội.
Tổng hợp các ý kiến, đề xuất của tỉnh để kiến nghị lên Quốc hội, Chính phủ xem xét.
Dịp này, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng cùng đoàn công tác đã đến tham quan di tích lịch sử sân bay Tà Cơn.
Hôm nay, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Hậu Giang tổ chức lễ khánh thành công trình.
Thiền viện Trúc Lâm Hậu Giang, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đến dự và tặng lãng hoa chúc mừng.
Công trình Thiền viện Trúc Lâm Hậu Giang được xây dựng phần diện tích 4,2 hectare với tổng kinh phí xây dựng.
Và nội thất gần 300 tỷ đồng, tọa lạc tại phường Vĩnh Tường, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Góp phần tạo nên một quần thể kiến trúc đậm đà ý nghĩa văn hóa lịch sử mang nét đặc trưng cho tỉnh Hậu Giang.
Đây là công trình được Đại tướng Phạm Văn Trà vận động các mạnh thường quân, nhà hảo tâm đóng góp xây dựng.
Với mục đích khôi phục thiền phái Trúc Lâm Yên Tử của Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Kế thừa và phát huy các giá trị văn hóa tâm linh Phật giáo của Thiền phái Trúc Lâm.
Là nơi sinh hoạt tín ngưỡng của người dân trong vùng và là trung tâm du lịch tâm linh cho du khách thập phương ở các nơi về chiêm ngưỡng. Hưởng ứng chương trình Hiến máu tình nguyện quốc gia.

Biện pháp quan trọng đã và đang được ngành dân số triển khai hiệu quả.
Chính là đổi mới nội dung tuyên truyền, vận động về công tác dân số.
Bên cạnh những kết quả đạt được, thực tế công tác dân số hiện nay gặp không ít khó khăn thách thức.
Như mức sinh giữa các vùng còn chênh lệch lớn, tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh tăng nhanh.
Bên cạnh đó, công tác truyền thông giáo dục về dân số ở một số khu vực nhóm đối tượng hiệu quả thấp.
Vai trò nhà trường còn hạn chế, nhất là nội dung truyền thông, cung cấp dịch vụ chưa toàn diện.
Mới chủ yếu tập trung vào kế hoạch hóa gia đình.
Khắc phục những bất cập nêu trên, bên cạnh việc triển khai đồng bộ các giải pháp.
Cần phối hợp chặt chẽ giữa các bộ ngành liên quan, tuyên truyền vận động người dân.
Thực hiện tốt các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về công tác dân số.
Đồng thời, đẩy mạnh truyền thông giáo dục chuyển đổi hành vi nhằm giảm tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh.
Nhất là tạo chuyển biến rõ nét ở những vùng có tỷ số giới tính khi sinh cao.
Để giảm cái thiểu tình trạng mất bằng tính hy sinh cũng như là giảm cái tình trạng tảo hôn.
Thì là phải thực hiện rất nhiều các đồng bộ các giải pháp.
Tuy nhiên mà giải pháp và có cái tính chất căn cơ, bền vững và hiệu quả nhất.
Đó là đẩy mạnh các hoạt động truyền thông, giáo dục, nâng cao nhận thức.
Chuyển đổi hành vi cho người dân chỉ khi nào người dân tự giác thực hiện pháp luật.
Không thực hiện lựa chọn giới tính thai nhi thì cái chương trình dân số mới thành công.
Nhiều hình thức truyền thông phong phú.
Dễ hiểu, phù hợp với nhiều nhóm đối tượng như truyền thông lưu động.
Tổ chức các buổi sinh hoạt câu lạc bộ đã được áp dụng trên hầu hết các địa phương trên cả nước.
Từ thành thị nông thôn đến vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo.
Tiếp cận với mọi đối tượng, từ người Kinh đến người dân tộc thiểu số.
Với cái thực trạng chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì chúng tôi cũng đã tiếp cận đối với những già làng trưởng bản.
Đối với người có uy tín để chúng tôi để phối hợp.
Trong công tác tuyên truyền đến từng hộ gia đình.
Chúng tôi đến từng hộ thăm và nói chuyện với từng hộ.
Và tư vấn từng đối tượng.
Đến nay thì cái tỷ lệ là tảo hôn cũng như là sinh con thứ ba trên địa bàn tôi giảm rõ nét.
Và đặc biệt là trong những năm qua trên địa bàn huyện là không có cái tình trạng là kết hôn cận huyết thống.
Bên cạnh công tác truyền thông, cần đổi mới toàn diện nội dung, chương trình.
Phương pháp giáo dục dân số, sức khỏe sinh sản.
Trong và ngoài nhà trường, hình thành kiến thức và kỹ năng về dân số.
Sức khỏe sinh sản đúng đắn, có hệ thống ở thế hệ trẻ.
Sau vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên đèo Lò Xo vào rạng sáng ngày 16 tháng 6.
Trưa nay, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ cùng đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải.
Và đại diện lãnh đạo tỉnh Con Tum đã đi thị sát kiểm tra thực tế.
Làm căn cứ đề xuất thực hiện các giải pháp nhằm bảo đảm an toàn giao thông trên đèo Lò Xo.
Thuộc tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua tỉnh Con Tum.
Kiểm tra thực tế tại vị trí xảy ra vụ tai nạn xe khách đặc biệt nghiêm trọng.
làm 3 người chết, 19 người bị thương vào dạng sáng ngày 16 tháng 6.
Cũng như toàn tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua tỉnh Con Tum với chiều dài 27 km.
Thứ trưởng Lê Đình Thọ khẳng định chủ trương của Bộ trong thời gian tới sẽ nghiên cứu tổng thể giải pháp.
Về vấn đề bảo đảm an toàn giao thông trên đèo Lò Xo.
Trước mắt thực hiện các giải pháp cụ thể như tăng cường giải phân cách.
Cắt cua, cải tạo hệ thống hộ lang, nâng cấp hệ thống cọc tiêu, biển báo.
Mở rộng mặt đường, hạ thấp độ dốc.
Bộ sẽ dành kinh phí bảo trì đường bộ để thực hiện những giải pháp trên.
Cái giải pháp là bây giờ những cái ví dụ bây giờ tăng cường cái cờ giảm tốc, rồi tăng cường cái vấn đề biển báo.
Đặc biệt là những cái hộ lan can thì có những nơi cần phải đưa hộ lan can cứng vào.
Có những nơi phải đưa hộ lan can mềm.
Những cái đường cua thì có thể tiếp tục là phải cắt để mở rộng tầm nhìn.
Và rộng cái phần bụng đấy, rồi là bố trí lại một số những cái hệ thống rãnh cho nó phù hợp.
Thì đấy là những cái giải pháp.
Còn những cái điểm dừng nghỉ thì chúng ta cũng phải cắm biển.
Và khuyến cáo lái xe là trước khi lên đèo phải kiểm tra hệ thống an toàn.
Đường trên đèo Lò Xo đoạn qua tỉnh Con Tum có chiều dài 27 km.
Từ khi đưa vào lưu thông đến nay đã và đang trở thành điểm đen toàn tuyến về tai nạn giao thông.
Chỉ trong 3 tháng qua, tuyến đường này đã xảy ra.
Hai vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 4 người chết, bị thương hàng chục người.
Thưa quý vị và các bạn, tại nhà thi đấu Điền Kinh Hà Nội đã diễn ra màn đồng diễn yoga độc đáo.
Khai mạc chuỗi 11 sự kiện kỷ niệm Ngày Quốc tế Yoga 21 tháng 6 tại Việt Nam.
Đây là sự kiện do Đại sứ quán Ấn Độ phối hợp với Bộ Ngoại giao, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức.
Với sức sống hơn 5.000 tuổi, yoga đã trở thành hơi thở của người dân Ấn Độ.
Và là một phần không thể thiếu của người yêu mến bộ môn này trên toàn thế giới.
Năm 2014, Liên Hợp Quốc đã chọn ngày 21 tháng 6 là ngày quốc tế yoga.
Những động tác thư thái uyển chuyển hài hòa giữa con người và trời đất.
Nhằm lan tỏa một lối sống tích cực và an lạc, một thói quen tập luyện để cân bằng tâm trí.
Giải tỏa căng thẳng trong cuộc sống.
Chương trình Ngày Quốc tế Yoga sẽ tiếp tục diễn ra tại các tỉnh thành phố như Gia Lai.
Giang, Vĩnh Phúc, Thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang, Cần Thơ, Đà Nẵng và Đồng Nai.
Bản tin sẽ được tiếp tục với phần tin quốc tế.
Thủ tướng Anh Theresa May vừa thông báo sẽ tăng chi tiêu cho chăm sóc sức khỏe mỗi năm.
Thêm 20 tỷ bảng Anh, tương đương 26,5 tỷ đô la Mỹ cho tới năm 2023-2024.
Nhờ sử dụng số tiền không dùng để.
Đóng góp cho Liên minh châu Âu EU sau khi Anh rời khối này và tiền tăng thuế.
Trả lời phỏng vấn đài phát thanh LBC, Thủ tướng Anh Theresa May cho biết trong 5 năm tới,
Đến năm 2023-2024, hệ thống y tế công NHS sẽ được nhận thêm 20 tỷ bảng mỗi năm so với ngân sách hiện nay.
Bà nhấn mạnh mong muốn đóng góp nhiều hơn nữa cho y tế quốc gia.
Trước đó, liên quan đến các chương trình nghiên cứu khoa học với EU.
Thủ tướng May tuyên bố nước này sẵn sàng chi trả cho EU.
Để tiếp tục tham gia các chương trình nghiên cứu khoa học được EU hỗ trợ sau Brexit.
Bà May bày tỏ mong muốn Anh sẽ tham gia đầy đủ các chương trình nghiên cứu và phát triển của châu Âu.
Bao gồm cả dự án nghiên cứu và đào tạo của Cộng đồng Năng lượng Nguyên tử châu Âu.
Cũng như chương trình Horizon 2020.
Tuy nhiên, bà nhấn mạnh Anh sẽ duy trì mức ảnh hưởng phù hợp đối với các dự án khoa học.
Bộ Nội vụ Italia vừa thông báo những chiếc tàu cứu hộ người di cư do các tổ chức phi chính phủ điều hành.
Sẽ không được phép cập cảng của nước này.
Tuyên bố được đưa ra trong thời điểm đang xảy ra tranh cãi giữa Italia và các nước châu Âu.
Sau khi Rome từ chối mở cửa cảng cho tàu Aquarius của Pháp chở những người di cư trái phép được cứu.
Trong thông báo, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Nội vụ Italy Matteo Salvini khẳng định.
Nước này không muốn đồng lõa với những tổ chức buôn người và hoạt động nhập cư bất hợp pháp.
Nên sẽ không mở cảng cho các tàu cứu hộ của các tổ chức phi chính phủ.
Nội dung thông báo của ông Salvini.
Là nhằm vào hai chiếc tàu cứu hộ mang cờ Hà Lan do hai tổ chức phi chính phủ là Lifeline.
Và Sifuk điều hành và hiện đang hoạt động ở vùng biển Libya.
Theo ông Salvini, hai chiếc tàu này đang chờ để chuyên chở những người di cư bị bọn buôn người bỏ lại.
Và họ sẽ không được phép tiếp cận các cảng của Italy.
Lâu nay, Italy cho rằng các tổ chức phi chính phủ đang bị bọn buôn người khai thác và lợi dụng.
Một cáo buộc mà các chính phủ luôn bác bỏ.
Italy cũng tuyên bố chỉ những người di cư được cứu bởi các tàu của Italy.
Mới có thể được đưa đến các cảng của nước này.
Liên quan đến cuộc chiến chống khủng bố.
Biệt đội chống khủng bố của cảnh sát Indonesia vừa bắt giữ 6 đối tượng tình nghi khủng bố.
Tại tỉnh Trung Java và Đông Java.
Cảnh sát Indonesia vừa cho biết các nghi phạm là thành viên nhóm cực đoan địa phương.
Jama Ansarut Dala có quan hệ với tổ chức khủng bố quốc tế nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Những đối tượng này bị tình nghi âm mưu thực hiện một số cuộc tấn công.
nhằm vào các trụ sở các cơ quan chính phủ
Các cơ quan chính phủ.
Và ngân hàng đang hoạt động tại thành phố Blitar của tỉnh Đông Java.
Đơn vị chống khủng bố của Indonesia cũng đã thu giữ nhiều khí tài, đạn dược và tài liệu.
Có nội dung kích động tư tưởng thánh chiến.
Hiện lực lượng chức năng Indonesia vẫn tiếp tục điều tra nguồn tài chính.
Của nhóm khủng bố Jama Ansarut Dala.
Thời gian qua, đã có nhiều vụ khủng bố xảy ra tại Indonesia.
Gần đây nhất là loạt vụ đánh bom liều chết nhằm vào các nhà thờ Cơ đốc.
và bên ngoài trụ sở cảnh sát tại thành phố Surabaya.
trong hai ngày 13 và 14 tháng 5, khiến 13 người thiệt mạng.
Hôm nay, ngày 17 tháng 6 là ngày của cha.
Truyền hình Nhân dân xin được gửi tới quý vị khán giả câu chuyện cảm động.
Về tình yêu của người cha dành cho đứa con không mấy may mắn của mình.
Câu chuyện này xảy ra ở thành phố Kansas của Mỹ, vùng Trung Tây Hoa Kỳ.
Cách đây 3 năm, khi Gabriel Masha mới 8 tuổi.
Cậu bị chẩn đoán có một khối u não ác tính.
Masha đã phải trải qua một cuộc phẫu thuật và quá trình điều trị.
Kéo dài 9.
Tháng, giúp tình trạng sức khỏe của em khá lên rất nhiều.
Tuy nhiên, cuộc phẫu thuật não đã để lại trên đầu của Masha một vết sẹo dài.
Khiến cậu bé cảm thấy rất tự ti.
Ông bố trẻ Josh, 28 tuổi, đã rất đau lòng về điều này.
Vì thế, để giúp con tự tin, anh Josh đã quyết định xăm hình giống vết sẹo đó.
Để động viên tinh thần cho cậu bé.
Đi tới đâu, mọi người cũng nhìn chằm chằm vào con trai tôi.
Và con tôi nói rằng cháu cảm thấy mình giống như một quái vật.
Giờ với hình xăm này.
Tôi có thể nói với con, thay vì mọi người cứ nhìn chằm chằm vào con.
Thì giờ họ sẽ nhìn vào cả hai bố con mình.
Với tình yêu thương vô bờ của người cha.
Giờ đây, cậu bé Gabriel Masha vẫn khỏe mạnh và rất tự hào về người cha của mình.
Cháu rất hạnh phúc, thật tuyệt vì lúc nào bố mẹ cũng ở bên cháu.
Bức ảnh chụp chung của hai bố con sau đó đã nhận được nhiều phản ứng tích cực của dư luận.
Nhiều người còn khẳng định rằng chưa bao giờ họ thấy một hình xăm trông khủng khiếp.
Mà giàu tình yêu thương đến vậy.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.